Ngày 26 tháng 6, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản vụ san ủi đất phân lô làm đường trái phép trên diện tích là hơn 7.000 m2 trên địa bàn phường 10, thành phố Đà Lạt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một chiếc xe múc đang hoạt động san gạt trên khoảng đất rộng hơn 7.000 m2 tại khu vực cạnh đèo Mimosa, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Trong khu vực đất nông nghiệp đã được san phẳng, xây dựng hệ thống đường bê tông nội bộ dài hàng trăm mét, hệ thống thoát nước thải đầu nối thông nhau.
Trong đó, một khối lượng lớn chất thải xây dựng được trở từ nơi khác đến để làm nền đường.
Công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản tạm giữ một xe múc bánh xích, đồng thời tiến hành làm rõ dấu hiệu phân lô, làm đường trái phép trên.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân phường 10 thành phố Đà Lạt cũng đã lập biên bản vụ việc san ủi phân lô trái phép, nhưng những hạng mục vẫn tiếp tục triển khai một cách ngang nhiên.
Và theo thông tin chúng tôi mới nhận được thì sáng nay ngày 27 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng làm rõ, xử lý vụ san ủi đất phân lô làm đường trái phép tại khu vực đèo Mimosa thuộc địa bàn phường 10, thành phố Đà Lạt.